Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục xác minh, xử lý một công ty phân bón.
Lưu giữ số lượng lớn phân bón vi phạm quy định của pháp luật.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 8, đoàn kiểm tra của đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk.
Đã tiến hành kiểm tra kho hàng của công ty cổ phần xuất nhập khẩu phân bón Minh Tân ở địa chỉ tại xã Yatu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại kho hàng trên, công ty Minh Tân lưu giữ 4,4 tấn phân bón NPK các loại.
Trong đó có 850 kg phân bón đã hết hạn sử dụng, 2,8 tấn không có ngày sản xuất, 750 kg phân bón không có nhãn mác.
Ngoài ra, liên quan đến kho hàng trên, công ty không đăng ký thông báo địa điểm kinh doanh với cơ quan chức năng.
Và không gắn tên của doanh nghiệp.
Tại địa điểm kinh doanh.
Hiện Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk đang hoàn thiện hồ sơ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi làm nhiệm vụ tại khu vực xã Nậm Trạc, huyện Bát Sát, tổ tuần tra thuộc công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Đã phát hiện bắt giữ một xe ô tô tải chở hơn 6 tấn lông gia súc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên thùng xe ô tô tải.
biển kiểm soát hai mươi bốn c mười nghìn một trăm bảy mươi bảy
Có chứa gần 190 bao tải xác rắn.
Đựng rất nhiều lông động vật.
Được bó thành từng bó.
Với tổng trọng lượng hơn 6 tấn.
Chủ xe là Đàm Việt Bắc.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của lô hàng trên.
Tổ công tác đã yêu cầu chủ xe.
Đưa toàn bộ lô hàng trên.
Về cơ quan điều tra xác minh làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, Đàm Việt Bắc khai nhận.
Chở thuê số lông gia súc.
Chủ yếu là lông trâu, bò, ngựa.
Cho chủ lô hàng là Nguyễn Hồng Trúc.
Từ khu vực phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Vào xã Trịnh Tường.
Khi đi đến khu vực xã Nậm Chạc.
Thì bị cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Một vụ vận chuyển hơn 700 kg.
Sản phẩm động vật không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và kiểm tra vệ sinh thú y.
Vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phát hiện bắt giữ.
Tại xã Thanh Vân, huyện Tam Dương.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát.
Do Nguyễn Văn Luận điều khiển.
Phát hiện trên xe vận chuyển bốn con lợn đã chết.
Có màu tím tái, trên da có nhiều nốt sần đỏ.
Và hai bao tải chứa nội tạng.
Đã bốc mùi hôi thối.
Đang trong quá trình bị phân hủy.
Không đảm bảo an toàn thực phẩm.
với tổng trọng lượng là hơn 700 kg.
Tại cơ quan công an, Luận khai nhận.
Vận chuyển số sản phẩm động vật trên.
Từ huyện Sông Lô về thành phố Vĩnh Yên.
Để tiêu thụ làm thực phẩm.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Bến Tre vừa phát hiện và bắt giữ.
Vụ vận chuyển trái phép 700 bao thuốc lá ngoại.
Trong lúc tuần tra kiểm soát.
Trên quốc lộ 60 đoạn qua xã An Khánh.
Huyện Châu Thành, lực lượng công an.
Đã phát hiện đôi vợ chồng điều khiển xe mô tô.
Có nhiều nghi vấn nên cho dừng phương tiện.
Để kiểm tra. Tiến hành kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện 700 gói thuốc lá ngoại.
Nhập lậu các loại.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận tên là Lê Thành Luyến.
Và vợ là Lê Thị Thanh Hoa.
Bước đầu cả hai cùng thừa nhận.
Mua số thuốc lá trên tại khu vực biên giới.
Giáp ranh giữa tỉnh Long An và nước Campuchia.
Đang trên đường vận chuyển về tỉnh Bến Tre.
Tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường.
Công an tỉnh Lâm Đồng cùng với các thành viên.
Hội đồng đã tiến hành tiêu hủy hơn.
Tạ sản phẩm không có chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc.
Những sản phẩm hàng hóa tiêu hủy.
Trong đợt này gồm hơn 200 kg.
Gồm bánh, kẹo, mứt.
Và một số mặt hàng khác không rõ.
Nguồn gốc được phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh Lâm Đồng kiểm tra.
Thu giữ trong 6 vụ vi phạm hành chính.
Trên địa bàn từ đầu năm đến nay.
Những hộ kinh doanh này đã bị lập.
Biên bản bị công an Lâm Đồng ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính.
Và tịch thu toàn bộ số hàng hóa.
Sau khi phân loại và căn cứ theo từng.
Chủng loại hàng hóa, công an Lâm Đồng.
Đã thành lập hội đồng tiêu hủy số hàng hóa trên.
Bằng hình thức chôn lấp tại.
Bãi rác Cam Ly, thành phố Đà Lạt.
Đảm bảo đúng quy định và vệ sinh môi trường.
Tiếp tục với các tin tức.
Về thị trường đáng chú ý.
Giá vàng trong nước tăng trong phiên giao dịch cuối tuần.
Vàng thế giới vẫn đang đứng ở mức.
Là 1.945,3 đô la Mỹ một ounce.
Và thấp hơn.
Vàng SJC 1,99 triệu đồng.
Sáng ngày hôm nay.
Năm tháng 8, công ty vàng bạc đá quý.
Sài Gòn niêm yết giá vàng.
Ở mức là 54,53 triệu đồng.
Một lượng mua vào.
Và 56,53 triệu đồng.
Một lượng bán ra, tăng 100.000 đồng.
Một lượng ở chiều mua vào.
Và tăng 360.000 đồng một lượng.
Ở chiều bán ra so với chốt phiên giao dịch.
Liền trước. Tranh lệch giá mua bán.
Hiện là 2 triệu đồng một lượng.
Cùng thời điểm, tập đoàn Doji.
Niêm yết giá vàng mua vào bán ra.
Ở mức là 54.
Và 56,3 triệu đồng một lượng.
Giữ nguyên giá ở cả hai chiều mua vào.
Và bán ra so với thời điểm đóng cửa.
phiên giao dịch ngày mười bốn tháng tám
Chênh lệch giá bán hiện cao hơn giá mua.
1,6 triệu đồng một lượng.
Thương hiệu vàng Rồng Thăng Long của Bảo Tín Minh Châu.
Tính đến đầu giờ sáng ngày hôm nay.
Tăng 700.000 đồng một lượng.
Chiều mua vào và 400.000 đồng một lượng.
Chiều bán ra so với cuối ngày hôm qua.
Hiện đứng ở mức là.
52.
46 và 54.
26 triệu đồng một lượng.
Mua vào và bán ra.
Đại diện công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội.
Cho biết sẽ tạm dừng tàu đón trả khách.
Tại các ga trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Do diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Tỉnh đang thực hiện cách ly xã hội.
Cụ thể từ hôm nay 15 tháng 8.
Đến ngày 28 tháng 8.
Các đoàn tàu tuyến Hà Nội Hải Phòng.
Tạm dừng đón trả khách.
Ở các ga trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Hành khách có vé đi và đến.
Các ga trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Được trả vé không thu phí.
Trong những ngày tạm dừng đón trả khách.
Cũng ảnh hưởng bởi dịch.
Ngành đường sắt quyết định giảm tàu tuyến Hà Nội Hải Phòng.
Còn trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Cũng từ ngày 17 tháng 8.
Tạm dừng chạy đôi tàu khách thống nhất.
Se 5 và se 6 Hà Nội - Tp hcm.
Và ngược lại.
Hành khách có vé đi tàu se 5 và se 6.
Được trả hoặc đổi lại vé.
Không mất phí.
Ngành đường sắt tiếp tục không đón trả khách tại ga.
Đà Nẵng từ giờ ngày 12 tháng 8.
Cho đến khi có thông báo mới.
Do thành phố Đà Nẵng tiếp tục cách ly xã hội.
Từ giờ ngày 12 tháng 8 năm 2000.
Tạm dừng bán vé cho hành khách.
Đi từ các ga thuộc.
Ba địa phương Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Đến ga Huế.
Đối với hành khách đã có vé tàu.
Từ các ga thuộc Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Đến ga Huế vẫn tiếp tục đi tàu.
Sẽ phải thực hiện cách ly.